Việc điều chỉnh số ca nhiễm và tử vong do bệnh COVID-19 tại thành phố Vũ Hán là kết quả của công tác thống kê được tiến hành nghiêm túc nhằm bảo đảm chính xác và phù hợp với thông lệ quốc tế.
Hiện số người tử vong vì COVID-19 trên toàn Trung Quốc đã được cập nhật lại từ 3.342 ca lên thành 4.632 ca.
Trước đó cùng ngày, Vũ Hán thông báo tổng số ca nhiễm tăng 325 ca, trong đó số người tử vong tăng thêm 1.290 người.
Cách tính này cho thấy tổng số ca tử vong tại Vũ Hán tăng tới 50% so với trước.
Khiến tổng số ca tử vong trên toàn quốc cũng được điều chỉnh tăng thêm 39%.
Thông báo của Trung tâm Kiểm soát và Ngăn ngừa Đại dịch COVID-19 ở thành phố Vũ Hán cho biết.
Bốn lý do dẫn đến sự thay đổi về mặt dữ liệu bao gồm các ca chết tại nhà, các ca báo cáo muộn, có nhầm lẫn và thông tin bệnh nhân không đầy đủ.
Tính tới 6 giờ chiều nay, thế giới đã ghi nhận hơn 2 triệu ca nhiễm COVID-19.
Trong đó hơn 147.000 người thiệt mạng và hơn 500.000 người đã hồi phục.
Trong khi những nước là điểm nóng gửi đi nhiều tín hiệu tích cực.
Thì bức tranh toàn cầu nhìn tổng thể vẫn còn nhiều gam màu u ám khi số ca nhiễm và tử vong tiếp tục tăng.
Mỹ tiếp tục là tâm dịch với gần 678.000 ca nhiễm và gần 34.600 ca tử vong liên quan đến COVID-19.
Trong 24 giờ qua, số ca tử vong tại Mỹ đã tăng thêm 4.491 trường hợp, mức tăng kỷ lục trong ngày.
Châu Âu vẫn tiếp tục là tâm bão của đại dịch COVID-19, nhưng nhìn chung mức độ lây lan đang giảm dần và tiến vào giai đoạn được kiểm soát.
trong khi đó tại châu á một số nước đang đối mặt với các ca tử vong
Đối mặt với nguy cơ bùng phát lây nhiễm đợt 2.
Singapore ghi nhận số ca nhiễm mới trong ngày tăng kỷ lục, trong khi Nhật Bản phải mở rộng lệnh tình trạng khẩn cấp ra toàn quốc.
Tổng thống Mỹ Donald Trump đã chính thức quyết định mở cửa trở lại nền kinh tế sau một thời gian ngắn phong tỏa để ứng phó với đại dịch COVID-19.
Đây là một kế hoạch cẩn trọng, chia ra 3 giai đoạn và khá linh hoạt. Ở giai đoạn 1, áp.

Giai đoạn 2 cho phép nối lại hoạt động của các phòng khám nội ngoại trú, các quán rượu cũng có thể mở cửa trở lại, nếu như bảo đảm số lượng khách ngồi không quá đông. All the way through January, all the way through to the end of February, we were able to identify.
Ở giai đoạn 3, dành cho các bang và khu vực bảo đảm các tiêu chuẩn của giai đoạn 2 và không có dấu hiệu của dịch bệnh COVID-19 tái bùng phát.
Các chủ lao động có thể nối lại hoạt động của các cơ sở, cho phép mở cửa trở lại các địa điểm công cộng.
Nếu các quy định giãn cách xã hội được bảo đảm, hoạt động thăm hỏi tới bệnh viện và các cơ sở người cao tuổi diễn ra bình thường, các quán bar có thể được tiếp đón khách với số lượng.
COVID-19 vẫn đang lan rộng và kéo dài, các nước đang thúc đẩy mạnh công tác xét nghiệm trong cộng đồng.
Nhằm tìm kiếm không chỉ người nhiễm mà thậm chí cả người đã từng nhiễm và đã phát triển hệ miễn dịch đối với virus SARS-CoV-2.
Thế nhưng các quan chức y tế công cộng Mỹ cảnh báo tình trạng loạn xét nghiệm đang tạo ra nhiều sự nhầm lẫn tai hại trong cộng đồng.
Do chất lượng các bộ kit xét nghiệm đang bị thả nổi, khiến nhiều bộ kit có độ chính xác thấp hơn quảng cáo.
Theo giới chức Mỹ, trong những tuần gần đây, hơn 70 công ty đã đăng ký để đăng bán cái gọi là xét nghiệm kháng thể.
Các nước hy vọng rằng các xét nghiệm nhanh thường sử dụng máu ngón tay trên que thử có thể giúp nới lỏng các quy định giãn cách xã hội.
Nhờ tìm ra những người trước đây đã từng nhiễm virus và đã phát triển hệ miễn dịch đối với virus SARS-CoV-2.
Xét nghiệm bằng phương pháp thử máu khác với cách xét nghiệm lấy dịch ở mũi là phương pháp xác định nhiễm COVID-19 hiện đang được áp dụng quy mô lớn.
Xét nghiệm thử máu sẽ tìm kiếm các loại kháng thể, chất protein cơ thể sản sinh ra sau vài ngày hoặc vài tuần khi cơ thể nhiễm virus.
Phương pháp xét nghiệm này cũng đang được sử dụng để chuẩn đoán bệnh HIV, viêm gan, bệnh Lyme, lupus ban đỏ và nhiều bệnh khác.
Do công nghệ xét nghiệm tương đối đơn giản và trong bối cảnh cần có các biện pháp khẩn cấp ngăn chặn sự lây lan của đại dịch COVID-19.
Cục Quản lý Thực phẩm và Dược phẩm Mỹ FDA đã quyết định miễn quy trình kiểm nghiệm ban đầu cho các bộ kit xét nghiệm.
Do FDA hầu như thả nổi chất lượng của các bộ kit, trong khi đó có rất nhiều công ty đang quảng cáo bán các sản phẩm xét nghiệm và chẳng có ai biết được chất lượng của chúng như thế nào.
Tình trạng hiện tại khá hỗn loạn, chúng ta sẽ mất nhiều thời gian để lập lại trật tự trên thị trường.
Hiệp hội phòng thí nghiệm đã yêu cầu FDA xem xét lại cách quản lý lỏng lẻo đối với chất lượng của các kit xét nghiệm.
Cụ thể, hiện giờ FDA về cơ bản đang cho phép các công ty Mỹ công bố sản phẩm ra thị trường.
Miễn là họ thông báo cho FDA và in kèm khuyến cáo trong sản phẩm.
Các công ty phải ghi rõ trên bao bì là sản phẩm xét nghiệm chưa được FDA chấp thuận.
Tuần trước, FDA thông báo cơ quan này sẽ tiến hành những hành động thích hợp, xử lý các công ty quảng cáo sai sự thật hoặc bán các bộ kit xét nghiệm chất lượng thấp.
Có một thực trạng rất đáng lo ngại về việc các bộ kit xét nghiệm đang giao bán trên thị trường không bảo đảm tính chính xác như mong muốn của cơ quan quản lý.
Những sản phẩm chất lượng kém gây ra hệ quả nghiêm trọng hơn cả việc không có bộ kit thử nghiệm.
Hệ quả nguy hiểm nhất của các bộ kit lỗi là khiến cho người thử tin rằng mình có miễn dịch với COVID-19 hoặc không có khả năng lây lan bệnh cho người khác.
Sau đó một người nào đó về nhà và lây nhiễm cho người thân của họ.
Đối với COVID-19, chúng ta vẫn chưa biết kháng thể ở mức độ nào giúp bệnh nhân miễn dịch hoặc khả năng miễn dịch có thể kéo dài bao lâu.
Đó là chưa kể, trong số các công ty đang.
Bán bộ kit thử nghiệm có cả những công ty làm ăn bất chính mà người dân khó có thể phân biệt các loại công ty lừa đảo này.
Mặc dù đã có cảnh báo, nhưng theo báo cáo tháng này của các quan chức thành phố Laredo, bang Texas.
Khoảng 2.500 bộ kit xét nghiệm kháng thể dự định sẽ sử dụng tại một điểm xét nghiệm, có khả năng là hàng kém chất lượng.
các quan chức thành phố đã đặt hành vi
Hàng các sản phẩm xét nghiệm nhanh COVID-19 được FDA phê chuẩn này từ một phòng khám địa phương.
Nhưng khi họ kiểm tra chất lượng sản phẩm, tỷ lệ chính xác của bộ kit đạt mức rất thấp so với quảng cáo.
Các email quảng cáo bộ kit thử nghiệm gửi đến các bệnh viện không đề cập đến khuyến cáo cần thiết.
Trong khi đó, một số bộ kit giao bán trên mạng quảng cáo là sản phẩm được FDA kiểm nghiệm, phù hợp để sử dụng tại nhà.
Trong khi đó, cơ quan này chưa phê duyệt bất kỳ bộ kit nào sử dụng tại nhà.
Các xét nghiệm máu đều phải được phân tích tại phòng thí nghiệm.
Thưa quý vị, hàng chục đám cháy rừng, trong đó có đám cháy gần nhà máy điện hạt nhân Chernobyl.
Đã khiến không khí ở thủ đô Kiev của Ukraine trong ngày hôm nay lên mức ô nhiễm nhất thế giới.
Theo số liệu của công ty giám sát chất lượng không khí IQAir của Thụy Sĩ, thủ đô Kiev có mức độ ô nhiễm cao nhất.
Cháy rừng gần nhà máy điện hạt nhân Chernobyl đã tạo thành một lớp khói bụi dày đặc bao phủ thủ đô Kiev và khu vực Kiev.
Nhưng rất may lớp khói bụi này không chứa hóa chất và nồng độ phóng xạ vẫn trong giới hạn bình thường.
Bộ Y tế Ukraine khuyến cáo lớp khói bụi này có thể gây đau đầu, ho, khó thở, ngứa mắt và các bệnh dị ứng.
Do đó người dân nên ở trong nhà và đóng cửa sổ.
Tổ chức các nước xuất khẩu dầu mỏ OPEC tiếp tục hạ dự báo nhu cầu dầu mỏ toàn cầu năm 2020.
Do cú sốc lịch sử mà dịch COVID-19 gây ra, đồng thời cho biết thỏa thuận cắt giảm sản lượng vừa qua chưa phải là lần cuối.
Trong báo cáo hàng tháng, OPEC dự báo nhu cầu dầu sẽ giảm khoảng 6,9 triệu thùng một ngày, tức là 6,9% trong năm nay.
Riêng trong tháng 4, OPEC dự báo nhu cầu sẽ giảm mạnh nhất là 20 triệu thùng một ngày.
Theo OPEC, nguy cơ giảm vẫn rất lớn, vì vậy có thể tiếp tục phải giảm sản lượng, nhất là trong quý 2.
Trước đó, Nga và các nước sản xuất dầu khác đã nhất trí thỏa thuận cắt giảm sản lượng tương đương với khoảng 10% nguồn cung toàn cầu.
Đây được coi là đợt cắt giảm sản lượng lớn nhất từ trước đến nay.
Cùng với việc dỡ bỏ lệnh cấm đi lại có hiệu lực chính thức từ sáng qua.
Thì chính phủ Campuchia cũng cam kết sẽ bảo đảm an ninh lương thực và thực phẩm cho người dân trước tác động của dịch COVID-19.
Bộ Nông lâm Ngư nghiệp Campuchia cho biết nước này sẽ khuyến khích các nhà nhập khẩu mua tích trữ thịt lợn khoảng 130 tấn một ngày trong 3 tháng tới.
Bên cạnh đó, chính phủ Campuchia cũng sẽ cung cấp con giống, đặc biệt là giống gia cầm cho các hộ chăn nuôi và mở rộng hơn quy mô chăn nuôi của nông dân.
Về rau xanh, bộ trên cho biết.
Với 716.113 tấn rau trên một năm đã đủ đáp ứng 68% nhu cầu trong nước.
Chính phủ Campuchia đã đề ra một số biện pháp bảo đảm an ninh lương thực như việc quy định những vùng tiềm năng để trồng rau.
Và bảo đảm nguồn nước, cung cấp cho nông dân hạt giống, thiết bị, công nghệ hiện đại để mở rộng sản xuất rau an toàn.
Và thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin GMT cộng 7 tối nay.
Thân ái chào tạm biệt.